Từng địa bàn để bố trí nơi nghỉ tạm thời, đồng thời test nhanh. Sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính, người dân được đưa về các khu cách ly ở thành phố Rạch Giá và huyện Châu Thành để cách ly theo quy định.
Qua xét nghiệm nhanh đã phát hiện một vài trường hợp nghi nhiễm và được xe chuyên dụng trở về khu thu dung điều trị của tỉnh Kiên Giang chờ xét nghiệm PCR.
Tại Hậu Giang, tại hai chốt kiểm soát dịch COVID-19 trên tuyến quốc lộ 1 và 61C, trong 24 giờ qua có hơn 2.000 người từ các tỉnh thành khác di chuyển về quê qua chốt, trong đó có khoảng 600 người về Hậu Giang.
Lực lượng chức năng các huyện thị thành phố của Hậu Giang đã túc trực suốt đêm để tiếp nhận người dân tự phát về, đồng thời khẩn trương kích hoạt các khu cách ly tập trung trên địa bàn.
Mới đây, tp Hcm đã chuyển trạng thái phòng chống dịch mới, nên nhiều người có nguyện vọng trở về quê. Nhiều tỉnh xây dựng phương án tiếp nhận số công dân này.
Ông Phạm Ngọc Nghị, Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Lắk cho biết, địa phương đang lấy ý kiến thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh để xây dựng kế hoạch tiếp nhận công nhân.
Từ tp hcm về địa phương.
Theo ông Nghị, Đắk Lắc còn khoảng 120.000 công dân ở tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Từ ngày 1 tháng 10, tp hcm chuyển trạng thái phòng chống dịch mới, các tỉnh phía Nam cũng đồng loạt nới lỏng giãn cách nên sẽ có rất nhiều người trở về.
Đắk Lắc đang xây dựng kế hoạch đón công dân từ vùng dịch trở về tỉnh, phù hợp với tình hình mới.
Các địa phương tổ chức cho hộ gia đình đăng ký số lượng người trở về và ký cam kết thực hiện biện pháp phòng chống dịch.
Công dân có nhu cầu về, tỉnh không thể bỏ được, ông Nghị nói.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho biết, người về từ nơi có dịch phải thực hiện đầy đủ quy định phòng chống dịch.
Riêng trong đợt này, Khánh Hòa chưa ghi nhận người dân tự phát về quê từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương hay các tỉnh miền Tây.
Tỉnh đã nhiều lần tổ chức vào tp hcm đón công dân, trong đó mới nhất là đưa 500 sinh viên về.
Nếu công dân của tỉnh có nguyện vọng, địa phương sẽ tạo điều kiện đón trên nguyên tắc tuân thủ quy định phòng chống dịch COVID-19 chặt chẽ, lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa nói.
Trong khi đó, Ubnd Ninh Thuận cho biết, thời gian qua, tỉnh đã tạo điều kiện để đón công dân từ các tỉnh phía Nam về.
Mới nhất, tỉnh đón gần 200 bà bầu, phụ nữ nuôi con nhỏ từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân Ninh Thuận, việc này đã gây áp lực lớn cho công tác phòng chống dịch của địa phương.
Do đó, lãnh đạo Ninh Thuận đã trao đổi, mong muốn các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương hỗ trợ động viên bà con tiếp tục ở lại, hết dịch rồi trở về.
Theo ông Phạm Ngọc Nghị, công dân về Đắk Lắc sẽ được phân loại để phòng chống dịch.
Cụ thể F sẽ đưa vào cơ sở điều trị, F1 đưa vào cách ly tập trung.
Công dân đã tiêm hai mũi vaccine thì thực hiện cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Người đã tiêm một mũi vaccine thực hiện cách ly tập trung tại địa phương.
Công dân thực hiện cách ly tập trung tự chi trả tiền ăn trong 14 ngày cách ly.
Ubnd tỉnh Đắk Lắc giao công an giả soát tại chốt kiểm soát dịch để có thông tin kịp thời số công dân về.
Sở Y tế phối hợp với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh khảo sát và nâng công suất của bệnh viện giã chiến lên 1.300 giường.
Và chuẩn bị sẵn sàng bệnh viện giã chiến số 2 tại trường chính trị tỉnh với quy mô 1.000 giường.
Còn Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Khánh Hòa cho biết, từ mùng 1 tháng 10.
Người từ các tỉnh thành phố phía Nam về địa phương phải có đơn xin cách ly y tế tại nhà.
Nếu đủ điều kiện hoặc cách ly y tế tập trung tự trả phí.
Trước mỗi nhà có người đang thực hiện cách ly y tế, phải có biển báo ghi rõ thông tin cách ly.
Số điện thoại của cán bộ theo dõi giám sát.
Đối với người đã tiêm hai mũi vaccine, mũi hai đủ 14 ngày, có xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Hoặc pcr âm tính với sars cov hai trong vòng 72 giờ thì thực hiện cách ly y tế tại nhà 7 ngày.
Hoặc cách ly y tế tập trung 7 ngày, tự trả phí.
Những người tiêm một mũi hoặc mũi hai chưa qua 14 ngày thì thực hiện cách ly y tế tại nhà.
Ngày và sử dụng vòng đeo tay thông minh hoặc cách ly y tế tập trung mười bốn ngày.
nếu không sử dụng vòng đeo tay thông minh.
Riêng những người chưa tiêm vaccine thực hiện cách ly y tế tập trung 14 ngày.
Con đường về nhà, về lại nơi chôn nhau cắt rốn của mình, vốn tưởng như rất đối bình thường.
Chính đáng của nhiều người dân các tỉnh thành miền Tây cũng như nhiều tỉnh thành phố.
Trong cả nước hiện đang sinh sống, làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Lại đang trở nên rất gian truân.
Ai cũng biết.
Trong điều kiện dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp.
Người dân phải chấp hành nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Thế nhưng dù thế nào đi nữa, xin hãy đừng để những nhu cầu chính đáng của người dân.
Trở thành những hành vi nguy hiểm, sai trái với bất cứ lý do nào.
Trong hai ngày 30 tháng 9 và mùng 1 tháng 10, hàng nghìn người dân ở tp hcm.
và các tỉnh Bình Dương, Long An, Đồng Nai, gọi tắt là khu vực, đã di chuyển bằng xe máy.
Với lình kình đồ đạc, hướng đến các chốt kiểm soát ở các khu vực cửa ngõ.
Mang theo niềm tin, hanh thông trong con đường về quê.
Sau bao ngày cơ cực nơi đất khách quê người, vất vả mưu sinh.
Đặc biệt, họ đang là đối tượng chịu ảnh hưởng lớn bởi dịch COVID-19.
Mất việc làm, không có nguồn thu nhập nào.
Vì vậy với họ, việc lựa chọn con đường về quê được xem như giải pháp cuối cùng.
Thoát cảnh khó khăn hiện nay.
Có thể nói, người dân lao động nhập cư tại tp hcm đang rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan.
Ở lại không xong, về cũng không được.
Tình trạng này đã từng diễn ra.
Trước những ngày thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Chuẩn bị tăng cường thực hiện chỉ thị 16 cttg.
Đến ngày 30 tháng 9, khi thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành nới lỏng giãn cách xã hội.
Họ đã chuẩn bị cho kế hoạch về quê khi kéo về chốt kiểm soát.
Giáp danh với tỉnh Long An, ở thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh.
Những hành động tự phát này ngoài không đảm bảo các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Vi phạm trong quá trình di chuyển trên đường, ảnh hưởng sức khỏe.
Nhất là đối với trẻ em, người lớn tuổi.
Thậm chí một số người đã có biểu hiện kích động tại trạm kiểm soát đêm 30 tháng 9.
Nhiều người dân đã cố thủ tại đây từ nhiều giờ, từ tối 30 tháng 9 đến sáng mùng 1 tháng 10 cho biết.
Họ thất nghiệp đã hơn 4 tháng trời, hầu như không có nguồn thu nhập nào.
Nhưng lại phải chi tiêu rất nhiều khoản như tiền trọ, tiền ăn, tiền điện, tiền nước.
Hỗ trợ của nhà nước và mạnh thường quân cũng chỉ cầm cự được ít ngày.
Về quê tuy khó khăn nhưng đỡ phải lo lắng bệnh tật.
Có rau ăn rau, có cháo ăn cháo, con cái học hành cũng ổn định hơn.
Những chiếc xe máy chở theo cả gia đình với ba bốn con người và lình kình đồ đạc tư trang trên đó.
Cùng với quyết tâm vượt qua các chốt kiểm soát dọc hành trình về quê.
Xót xa hơn, trong dòng người đó có rất đông trẻ em, người lớn tuổi.
Thể hiện rõ sự mệt mỏi trên khuôn mặt trong hành trình về quê nhà.
Hàng trăm con người đã trải qua một đêm màn trời chiếu đất để chờ được giải quyết qua chốt trong đêm 30 tháng 9.
Mỗi người một đích đến, nhưng ở đó có người thân, có gia đình, có sự bình yên, dù có khó khăn vất vả phía trước.
Công điện của Thủ tướng Chính phủ ngày 30 tháng 9 nêu rõ, yêu cầu đi lại của người dân trong khu vực.
và với các tỉnh thành phố khác là rất lớn và chính đáng.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh trong khu vực dù đã từng bước được kiểm soát.
Nhưng vẫn còn phức tạp do dịch bệnh đã nhiễm sâu trong cộng đồng.
Cùng với đó, mức độ bao phủ vaccine của các địa phương còn thấp.
Nếu dịch bệnh lan rộng sẽ gây.
Tải cho hệ thống y tế, ảnh hưởng nghiêm trọng tới tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Nhấn mạnh việc kiểm soát chặt là vì an toàn, bảo vệ sức khỏe của người dân tp hcm.
và các tỉnh lân cận.
Ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ubnd tp Hcm nhấn mạnh.
Nếu không có việc cần thiết, người dân cần hạn chế tối đa việc di chuyển tới các chốt.
Việc này cũng là tạo điều kiện để ưu tiên cho phương tiện vận chuyển hàng hóa.
nhu yếu phẩm nhằm đảm bảo việc cung ứng hàng hóa và sản xuất kinh doanh.
Thời gian qua, tp hcm cũng như các địa phương lân cận đã thực hiện nhiều biện pháp.
Đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân ở lại địa phương, tổ chức nhiều hoạt động chăm lo.
Như tiêm vaccine phòng covid mười chín, triển khai các hỗ trợ về tiền mặt, gói an sinh xã hội.
Đồng thời cũng đưa ra các thông tin về nhu cầu lao động việc làm, tổ chức các hoạt động tạo việc làm.
Cho người lao động có nguồn thu nhập, tự trang trải cuộc sống cho bản thân và gia đình.
Tương tự, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An trong thời gian qua cũng đã có những chính sách.
Chăm lo cho người dân khó khăn rất thiết thực. Nhu cầu về quê của người dân là chính đáng.
Thực tế, họ cũng mong muốn có thể tự lo cho cuộc sống của mình.
Không trông chờ vào sự hỗ trợ của địa phương hay nhà nước.
Công điện của Thủ tướng Chính phủ ngày 30 tháng 9 cũng nêu rõ, việc đưa đón người ra vào khu vực.
Phải được chính quyền các tỉnh thành phố trong khu vực và tỉnh thành phố khác thống nhất.
Tổ chức an toàn, chú đáo.
Các tỉnh thành phố trong cả nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với các tỉnh thành phố trong khu vực.
Tuyên truyền, vận động và có sự hỗ trợ cần thiết để động viên nhân dân không tự ý di chuyển về quê.
Phối hợp đưa công nhân, người lao động đã về quê trở lại các tỉnh thành phố trong khu vực để khôi phục lại sản xuất.
Thực hiện các giải pháp khôi phục kinh tế xã hội thời gian tới.
Tp hcm mong muốn động viên người lao động ở lại, tiếp tục đóng góp, cùng đồng hành với thành phố.
Tuy nhiên, nếu người dân có nguyện vọng về quê.
Thành phố sẽ phối hợp với các tỉnh thành để đưa người dân về quê một cách chú đáo.
Thời gian qua, thành phố đã tổ chức 54 đợt đưa người dân về các địa phương.
Đại diện ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố chia sẻ.
Ngay trong ngày 1 tháng 10, chính quyền tp hcm đã phối hợp với địa phương để tổ chức cho trên 1.300 người dân.
Di chuyển một cách thuận lợi, đảm bảo an toàn trên đường về quê, tổ chức test nhanh covid mười chín.
Bố trí hơn 30 xe ô tô để chờ người lớn tuổi, trẻ em.
Lãnh đạo tp hcm mong muốn người dân không nên tự phát di chuyển về quê bằng phương tiện cá nhân.
Các cơ quan chức năng thành phố sẽ phối hợp với các tỉnh thành phố để đưa người dân có nhu cầu về quê chú đáo.
Đảm bảo sức khỏe và thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín nơi người dân đi về.
Thiết nghĩ với các địa phương có người dân có nguyện vọng về, dù biết gặp khó khăn về điều kiện cách ly.
Quản lý để đảm bảo các quy định về phòng chống dịch, nhưng cũng cần có trách nhiệm, quan tâm đón người dân trở về địa phương.
Chính quyền các địa phương cần có kế hoạch tổ chức phối hợp để có thể đưa người dân đi về quê.
Qua đó tránh được việc người dân tự phát di chuyển bằng xe cá nhân bị ách tắc tại các chốt kiểm soát.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ về sức khỏe, nhất là nguy cơ lây lan dịch COVID-19 khi dịch đang còn diễn biến phức tạp.
Ai cũng biết, trong điều kiện dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp, người dân phải chấp hành nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Thế nhưng, dù thế nào đi nữa, xin hãy đừng để những nhu cầu của người dân trở thành những hành vi nguy hiểm.
Sai trái với bất cứ lý do nào.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.